Ngày 16 tháng 1 tại cảng cá An Hòa, xã Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, tỉnh đoàn Quảng Nam.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam, Hội nghề cá Quảng Nam.
Phối hợp với báo Tuổi Trẻ và Tổng công ty Thương mại Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Đã tổ chức Ngày hội Mùa xuân biển đảo lần thứ 8 năm 2019.
Ngày hội diễn ra với rất nhiều hoạt động giao lưu, thắm tình quân dân giữa cán bộ, chiến sĩ và đoàn viên thanh niên như thăm.
Tặng quà, viết tặng thư pháp xuân, giao lưu văn nghệ, tặng quà Tết và học bổng cho con em cán bộ, chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Hướng dẫn sơ cấp cứu, trao cờ Tổ quốc và tặng quà cho ngư dân.
Ngày hội còn có chương trình giao lưu nghệ thuật với nhiều tiết mục ca múa nhạc đặc sắc về biển đảo.
Do các nghệ sĩ của thành phố Hồ Chí Minh trình diễn.
Chương trình mùa xuân biển đảo thì cũng giúp đỡ cho ngư dân chúng tôi được vươn khơi bám biển.
Được lâu dài và được sự giúp đỡ của các cơ quan chức năng thì anh em chúng tôi cũng đoàn kết.

Ngày hội mùa xuân biển đảo là dịp để kết nối đất liền với đảo xa.
Truyền tải những tình cảm của văn nghệ sĩ và người dân trong đất liền.
Sẻ chia hương xuân đến các chiến sĩ đang ngày đêm canh giữ biển trời.
Bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc và tạo thêm niềm tin.
Để ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển trong những ngày đầu xuân mới.
Đây là một cái chương trình, một nội dung phải nói hết sức đầy ý nghĩa.
Thì qua cái nội dung này là cũng gửi gắm cho bà con ngư dân trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Trong cái việc mà động viên, giáo dục và cho bà con ngư dân mà vươn khơi bám biển.
Bắt hải sản trên vùng biển của Việt Nam chúng ta.
Trong những năm qua, được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Sự phối hợp của các.
Cơ quan ban ngành đã tạo điều kiện cho ngư dân Quảng Nam vươn khơi bám biển.
Với cái bám biển mà bà con chúng ta bám biển không những góp phần đời sống ổn định kinh tế.
Của bà con ngư dân ven biển mà còn góp phần bảo vệ chủ quyền an ninh của Tổ quốc.
Tại ngày hội, ban tổ chức đã tặng 100 lá cờ Tổ quốc cho ngư dân.
Tặng 100 phần quà cho bà con ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.
Tặng 5 phần quà đặc biệt cho bà con ngư dân đánh bắt xa bờ bị tai nạn trên biển.
Với tổng kinh phí hơn 200 triệu đồng.
Bên cạnh đó, ban tổ chức cũng đã trao tặng 20 xuất quà cho các cháu học sinh giỏi.
Là con em cán bộ, chiến sĩ các đơn vị đang làm nhiệm vụ trên biển ở tỉnh Quảng Nam.